Hiện nay thì cả nước đã bước vào mùa hè, thời tiết nắng nóng là môi trường thuận lợi để bệnh dại bùng phát mạnh nhất.
Đỉnh điểm là vào khoảng tháng 5 cho đến tháng 8 hàng năm.
Và trên thực tế thì bệnh dại vẫn đang tiếp tục gia tăng số ca mắc trong những ngày qua.
Đáng chú ý là công tác quản lý đàn chó, mèo ở một số địa phương còn lỏng lẻo.
Tỷ lệ tiêm vaccine phòng dại trên động vật thì lại còn thấp.
Hay quan niệm sai lầm về căn bệnh này là những nguyên nhân khiến số ca tử vong tăng đột biến trong năm nay.
Theo số liệu cập nhật của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, hiện cả nước đã ghi nhận 29 ca tử vong do bệnh dại.
Tại 17 tỉnh, thành phố, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, hiện nhiều người còn quan niệm sai lầm về căn bệnh này, khiến số ca bệnh và tử vong vẫn không ngừng gia tăng.
Một số người vẫn nghĩ sau khi bị chó mèo cắn mà không phát bệnh ngay thì sẽ không sao.
Trên thực tế, bệnh dại có thời gian ủ bệnh phức tạp, có thể chỉ từ 7 đến 10 ngày.
Hoặc là kéo dài đến vài tuần, thậm chí là vài năm, phụ thuộc vào tình trạng và vị trí của vết cắn. Virus dại nó có cái gọi là một cái trạng.

không nên tìm đến các phương pháp dân gian để chữa trị và trì hoãn việc tiêm phòng vắc xin
Nên tới cái cơ sở dự phòng để mà tư vấn tham khảo và tiêm ngừa vaccine dại. Bệnh dại hiện vẫn chưa có thuốc điều trị đặc hiệu. Một khi phát bệnh, tỷ lệ
Tử vong gần như 100%. Không nên tìm đến các phương pháp dân gian để chữa trị và trì hoãn việc tiêm phòng vaccine. Bộ Y tế nhận định, trong thời gian tới, nguy cơ lây nhiễm bệnh dại từ động vật sang người vẫn tiếp tục do tỷ lệ tiêm phòng vaccine dại trên tổng đàn chó, mèo còn thấp.
Việc quản lý đàn chó mèo còn hạn chế.
Chính vì vậy, người dân nên chủ động phòng bệnh và tiêm phòng đúng phác đồ để bảo đảm an toàn cho sức khỏe.
Thưa quý vị, bệnh dại thì là một trong những bệnh nguy hiểm và có thể lây sang người từ chó hay là mèo.
Tuy nhiên thì tỷ lệ tiêm phòng bệnh dại cho chó mèo hiện nay.
Mới chỉ đạt có khoảng 52% trên tổng số cá thể là 7,4 triệu con.
Chính vì vậy, nguy cơ lây nhiễm bệnh dại từ chó mèo sang người vẫn còn rất đáng lo ngại.
Bên cạnh đó thì một trong những khó khăn nữa là kinh phí cho công tác phòng chống bệnh dại hiện nay thì chỉ đủ để mua vaccine.
Khi được cấp kinh phí thì lại gặp khó khăn về các điều như căn cứ hay là điều kiện mua sắm đấu thầu.
Nên chậm trễ cung ứng vaccine cho các điểm tiêm.
Đó là chưa nói đến việc mà chúng ta chưa có nhiều kinh phí cho công tác giám sát.
Truyền thông về phòng chống bệnh dại trên người.
Nên công tác thông tin, tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng chống bệnh dại cũng không mang lại hiệu quả.
Theo luật chăn nuôi, chủ nuôi chó mèo phải thực hiện tiêm phòng bệnh dại cho chó mèo theo quy định của pháp luật về thú y.
Pháp luật cũng quy định các hình thức phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng.
Đối với các hành vi không tiêm phòng vaccine phòng bệnh dại cho động vật bắt buộc phải tiêm phòng.
Tuy nhiên, hiện số cá thể chó mèo được tiêm phòng vaccine bệnh dại mới chỉ đạt 3,9 triệu con trên tổng số 7,4 triệu con.
Tức đạt tỷ lệ trên 52%. Theo yêu cầu là phải đạt cái tỷ lệ là trên 70% trên cái tổng đàn mà thuộc diện tiêm như vậy. Rồi rõ ràng ở đây là cái ý thức của cái người chủ nuôi chó, người ta không nhận thức được rõ cái việc mà tầm quan trọng, cái sự nguy hiểm của dịch.
Việc chủ quan coi nhẹ tiêm phòng vaccine bệnh dại cũng như vẫn còn tình trạng để chó thả rông ra ngoài cộng đồng không đeo rọ mõm.
Là nguyên nhân dẫn đến ca tử vong do bị chó dại cắn.
Điển hình gần đây nhất là sự việc chó lao vào trường học tấn công học sinh và thầy giáo tại tỉnh Quảng Ninh.
Toàn bộ các cái ca bệnh dại mà xuất hiện trên động vật ấy, trên chó và đồng thời trong thời gian qua có một số là xuất hiện trên người như vậy.
Đều xảy ra ở những cái địa bàn là tỷ lệ tiêm phòng là cho đàn chó là về cơ bản là thấp.
Cái thứ hai là cái việc mà quản lý đàn chó nuôi là không được hiện thực tốt.
Là một trong những địa phương có số hộ gia đình nuôi chó mèo lớn nhất của cả nước.
Hà Nội trong nhiều năm qua luôn duy trì tỷ lệ tiêm phòng bệnh dại trên đàn chó mèo đạt khoảng 90%.
Tới đây, 4 quận nội thành sẽ tiến hành thí điểm quản lý chó mèo bằng thiết bị gắn chip điện tử.
Mà một số hộ họ nuôi chó thường thì họ không muốn tiêm phòng vaccine.
Chó cảnh thì họ sẽ tiêm, nhưng chó họ bảo lý do là thịt hoặc là bán.
Thế thì những cái như thế thì tôi phải vận động kết hợp cùng với cả.
Cán bộ tổ dân phố đến tận nhà và giải thích rồi tuyên truyền vận động.
Và nếu như mà chưa thịt chưa bán thì vẫn phải tiêm.
Việc gắn chip quản lý đàn chó mèo là nó mục đích là cái thứ nhất là để mà cập nhật được cái thông tin.
Trên cái phần mềm là đối với cái chủ nuôi chó mèo và một số những cái thông tin như là ngày tháng tiêm phòng.
Và để cũng là tăng cường cái việc mà phòng chống bệnh dại động vật.
Ngược lại, hiện có khoảng 6 tỉnh thành trên cả nước có tỷ lệ tiêm phòng bệnh dại trên đàn chó mèo.
Chỉ đạt dưới 30% là Sóc Trăng, Quảng Bình, Hậu Giang, Bình Định, Long An, Quảng Nam.
Mùa nắng nóng hàng năm được nhận định là thời điểm dễ bùng phát của các bệnh truyền nhiễm.
Trong đó có bệnh dại.
Do đó, người nuôi chó mèo cần tiến hành các biện pháp tiêm phòng sớm bệnh dại cho vật nuôi của mình.
Để bảo vệ người thân và cộng đồng xã hội.
Cứ 10 phút có một người chết.
vì bệnh dại. Một năm có 55.000 người tử vong do bệnh dại ở khu vực nông thôn trên thế giới.
Tại Việt Nam, số người chết vì bệnh dại cao nhất trong số các bệnh truyền nhiễm gây dịch.
Bệnh dại gây ra do virus dại, lây truyền từ vết cắn, cào, liếm của động vật mắc bệnh dại.
Virus sẽ xâm nhập vào mô dưới da và cơ.
Sau đó di chuyển theo các dây thần kinh, tấn công thần kinh trung ương, chính là não bộ của con người.
Người bị chó dại cắn nếu không được tiêm phòng vắc xin dại sẽ không thể tránh khỏi tử vong trong vòng 10 ngày kể từ khi lên cơn dại.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo khi bị chó mèo cắn, cào xước, liếm trên da bị thương.
Thứ nhất, phải ngay lập tức dùng xà phòng, nước để rửa sạch.
Bôi chất sát khuẩn. Không băng kín vết thương.
Thứ hai, tiêm vaccine.
Và huyết thanh kháng dại.
Vaccine dại tế bào Vero là vaccine thế hệ mới, tinh khiết, an toàn và hiệu quả.
Vaccine dại mới không gây phản ứng phụ như vaccine dại trước đây.
Nghiêm cấm chữa bệnh dại bằng thuốc nam vì hoàn toàn không có tác dụng.
Nghiêm cấm việc thả rông chó ra đường.
Để chó mèo nuôi vô cớ cắn người, chủ nuôi sẽ bị phạt theo quy định của pháp luật.
Chủ nuôi có trách nhiệm phải tiêm phòng vaccine dại cho chó mèo của mình.
Tiêm phòng vaccine dại cho chó mèo sẽ phòng chống được bệnh dại tận gốc.
Đây là phương pháp rẻ tiền và hiệu quả nhất.
Kiểm soát tốt bệnh dại trong thời điểm hiện nay thì rất cần sự chung tay vào cuộc.

Mèo thì cần phải tiêm vaccine phòng bệnh dại đầy đủ và tiêm nhắc lại hàng năm theo khuyến cáo của ngành thú y.
Cũng cần chú ý là tuyệt đối là không để chó thả rông mà không dọ mõm.
Chương trình Y tế 360 đến đây cũng xin được kết thúc.